Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở xã ở huyện Chư Quynh, Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được 46 đối tượng để điều tra.
Đấu tranh với các đối tượng, lực lượng chức năng đã xác định Ito Ayun, tức Ama Cruz, 35 tuổi ở huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk.
Là một trong những đối tượng chủ mưu khởi xướng vụ tấn công.
Cụ thể, Ito Ayun đã tuyên truyền kích động một số người dân ở các buôn làng tham gia gây rối, làm mất an ninh trật tự.
Tấn công hai trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Đối tượng chủ mưu khai nhận chỉ lôi kéo những người dân tin tưởng, còn những ai không tin, Ito Ayun không tuyên truyền.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu ở huyện Chư Quynh đã bị tấn công bất ngờ.
Vụ việc đã khiến 4 cán bộ công an xã hy sinh, 3 cán bộ xã và 2 người dân tử vong.
Sau khoảng 4 ngày truy quét, các lực lượng chức năng đã bắt giữ được 46 nghi phạm, giải cứu hai con tin, thu giữ toàn bộ vũ khí vật liệu nổ.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân và lực lượng tham gia truy bắt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với một số đơn vị.
Đã phá thành công chuyên án và triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Anh Tú, chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, thu giữ 9.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật.
Vào chiều ngày 14 tháng 6 tại khu vực xã Châu Thôn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lương Anh Tú về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 9 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật.
Trong quá trình bắt giữ, Tú đã chống đối quyết liệt.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ đảm bảo an toàn.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Phạm Đình Huy.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an quận Ngũ Hành Sơn tạm giữ để điều tra.
Thu giữ 1 kg ketamin và 1.000 viên thuốc lắc.
Sau một thời gian theo dõi đến chiều ngày 14 tháng 6.
Xác định Huy vừa mua một lượng lớn ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Để bán lại cho các con nghiện tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Các trinh sát đã tiếp cận và khống chế thành công Phạm Đình Huy.
Thu giữ 1 kg ketamin, 1.000 viên thuốc lắc, một súng ngắn, 24 viên đạn cùng các tăng vật khác.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ thêm 27 gói ma túy dạng mới.
Được ngụy trang trong các gói cà phê.
Với hành vi điều khiển xe máy lạng lách đánh võng bốc đầu, đua xe gây náo loạn đường phố.
Bảy đối tượng vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Trong đó ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi gây rối trật.
Cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2023 đến nay.
Đặng Đình Quảng, chú huyện Yên Phong, thường xuyên đăng tải các video quay lại Quảng.
Và các đối tượng thực hiện hành vi bốc đầu xe, lạng lách đánh võng.
Kiểm tra điện thoại của Quảng, cơ quan công an xác định có trên 130 video bốc đầu xe máy.
Qua điều tra, công an huyện Yên Phong phối hợp với công an thành phố Bắc Ninh.
Đã làm rõ và triệu tập 9 đối tượng.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Đức Thiện, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Mãn, xã Phan Xào Nam, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đoàn Thị Nguyệt, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Về tội mua bán phụ nữ.
Cũng phạm tội mua bán phụ nữ và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Là đối tượng Nguyễn Thành Luân, sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.